Được xây dựng trong vòng 5 tháng với sự giúp đỡ của các tình nguyện viên, ngôi nhà được tái chế bằng chai nhựa đầu tiên tại Việt Nam đã hoàn thành, đem lại nhiều ý nghĩa nhân văn cao cả.
Ngôi nhà này không chỉ là thư viện nhỏ dành cho các em học sinh, mà đây còn là không gian để các em tự sáng tạo nên những đồ vật tái chế khác, để từ đó biết trân trọng và yêu quý những thứ nhỏ nhất dù đã vứt đi.
Độc đáo bởi vì nó khác với hoàn toàn với những ngôi nhà được xây bằng gạch khác. Được khởi công xây dựng từ tháng 6 năm 2015, dự án nhà ve chai được lên thiết kế và hoàn thiện ý tưởng trong vòng một tháng để nhanh chóng bắt tay hoàn thiện.
Với sự vào cuộc nhiệt tình của hơn 500 tình nguyện viên, với gần 9.000 vỏ chai nhựa thu nhặt sau một thời gian ngắn, ngôi nhà độc đáo này đã hoàn thiện.
Dự án này ban đầu nghĩ ra với mục đích phục vụ chương trình trường học thiên nhiên mà nông trại hữu cơ Tuệ Viên đang triển khai.
Giúp các em học sinh, sinh viên tham gia chương trình.
Có cái nhìn mới lạ về loại hình tái chế mới.
Đồng thời, đây cũng là không gian để cho các em tự sáng tạo nên những đồ vật tái chế khác, từ đó biết trân trọng và yêu quý những thứ nhỏ nhất dù đã vứt đi. Thay đổi cái thái.
Sống có trách nhiệm hơn bằng cái cách là điều chỉnh cái hành vi tiêu dùng hàng ngày. Đấy là thứ nhất. Thứ hai nữa là như là mọi người đang thấy ở đây rằng là nếu như mà từng này cái chai mà ra môi trường thì nó sẽ trở thành rác. Như vậy, rác nó là tài nguyên đặt không đúng chỗ.
Còn nếu đặt đúng chỗ thì chúng ta sẽ có những cái công trình nó độc đáo như thế này.
Công trình này thì không chỉ là thư viện mà còn là chốn nghỉ chân của người dân Tuệ Viên.
Hơn thế nữa là nguồn cảm hứng bảo vệ môi trường cho bất cứ ai đã từng ghé thăm.